Thông tin mới nhất về bão trên Biển Đông, cơn bão số 6.
Vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc, 117 độ Kinh Đông.
Trên khu vực Đông Bắc Biển Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 720 km về phía Đông Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 10, cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và còn tiếp tục mạnh thêm.
Đến 4 giờ sáng ngày 8 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc, 115,8 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 600 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 11, cấp 12.
Vùng nguy hiểm gió mạnh cấp 8 trở lên, phía bắc vĩ tuyến 19 và.
Phía đông kinh tuyến 114, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển Đông Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, giật cấp 11, cấp 12, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.